tức là mỗi tuần khoảng năm trăm linh chuyến

khách quốc tế đến việt nam nói chung vẫn là một con số hết sức khiêm tốn

những nguồn khách lớn trước đây như trung quốc vẫn chưa thể khai thác

những thị trường xa lại cần thời gian chuẩn bị

hiện nay việc cấp visa cho khách quốc tế vẫn có những vướng mắt cần tháo gỡ

Đã có một số điểm bất cập.
Cụ thể là khách lẻ tăng rất nhanh.
Thị thực thì họ có thể họ chủ động họ tự xin.
Nhưng mà nếu xin qua các công ty bảo lãnh thì các công ty bảo lãnh sẽ khó mà đứng ra bảo lãnh được.
Vì họ không quản lý khách.
Mà chỉ có thể là apply trên cái kênh gọi là e-visa online.
Tuy nhiên thì apply online hiện nay á, thì chắc là do nhu cầu lớn.
Nên là cái thời gian chờ đợi kết quả của e-visa là chậm.
Và một số khách thì không chờ được lâu quá, người ta chuyển hướng đi du lịch các nước khác.
Theo đánh giá của các chuyên gia, phải đến năm 2025, thị trường khách du lịch quốc tế mới phục hồi như thời điểm năm 2000.
Tuy nhiên, hy vọng rằng khi cửa lớn đã mở, các nút thắt nhỏ sẽ sớm được gỡ bỏ để đẩy nhanh quá trình hồi sinh cho ngành du lịch.
Thưa quý vị, sau thời gian dài phải ở nhà vì giãn cách.
Nhiều người dân có xu hướng lựa chọn những hoạt động ngoài trời để vui chơi và hoạt động thể chất.
Một trong những hoạt động mà người dân thủ đô hết sức ưa chuộng đó chính là đạp xe đạp.
Hoạt động này vừa giúp chúng ta thư giãn và đồng thời nâng cao thể chất sau giai đoạn dịch bệnh phức tạp.
Cùng với phóng viên của chúng tôi tìm hiểu rõ hơn về hoạt động này.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Thưa quý vị, ý thức được việc bảo vệ và nâng cao sức khỏe bản thân thì sau thời gian dài giãn cách do dịch Covid-19, nhiều người dân đã lựa chọn cho mình những hoạt động ngoài trời, trong đó có việc đạp xe. Và ngày hôm nay, phần tư vấn của chúng tôi.

Của người dân tăng cao nên nhiều cửa hàng cho thuê xe đạp cũng xuất hiện với đa dạng các loại xe, mức giá và các dịch.
Để trải nghiệm không gian thoáng đãng tại đây. Bên cạnh việc vận động thể chất, nhiều bạn trẻ cũng xem đây là cơ hội để có những bức ảnh đẹp dịp cuối tuần.
Sau một cái thời gian giãn cách xã hội quá là dài và em đã làm việc và học tập ở nhà rất là nhiều rồi.
Thì em ưu tiên lựa chọn những cái hoạt động giải trí ở ngoài trời ạ.
Mức giá sẽ dao động từ 30 cho tới 50.000 cho một chiếc xe trong khoảng tầm 3 tiếng.
Em cảm thấy là giá cả như vậy là hợp lý.
Hôm nay thì em lựa chọn một chiếc xe đạp mini và phù hợp với cái bộ trang phục mình mặc.
Để có thể vừa đạp xe dạo quanh vòng hồ.
Cũng như là có một vài cái bức ảnh làm kỷ niệm.
Với nhiều sự lựa chọn, tiện lợi và mức chi phí hợp lý.
Hoạt động thú vị này vừa giúp nâng cao sức khỏe, vừa giúp người dân xây dựng lối sống xanh, thân thiện với môi trường.
Hy vọng rằng với những tư vấn vừa rồi của chúng tôi thì quý vị sẽ có thể có cho mình một lựa chọn.
Để vừa hoạt động thể chất dịp cuối tuần mà vừa có thể nâng cao sức khỏe.